Bằng nhiều giải pháp tổng thể, đến giữa tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã xóa được 10 trên 16 điểm đen tai nạn giao thông.
Từ nay đến cuối năm, ngành giao thông thành phố tăng cường phối hợp với các địa phương nỗ lực xóa 11 điểm đen còn lại.
Theo đó, thành phố tập trung ưu tiên xóa một số điểm đen đã tồn tại nhiều năm như đường Nguyễn Duy Trinh nối quận 2 và quận 9.
Trên cung đường này, trong 3 năm gần đây đã có 20 người chết vì xảy ra va chạm giao thông giữa xe tải, xe container với xe máy.
Phương án cấm xe tải trên 5 tấn lưu thông từ 6 giờ đến 22 giờ mỗi ngày, hay đầu tư tuyến đường khác dành cho xe hai bánh.
Ô tô con lưu thông đang được ngành giao thông xem xét nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông tại đây.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng lắp đặt một số biển cảnh báo giao thông kết hợp tuần tra kiểm soát tại những điểm đen.
Trong khu vực nội thành như giao lộ Hàm Nghi, Tôn Đức Thắng, quận 1, đường Nguyễn Văn Cừ, quận 1, cầu Sài Gòn 2.
Cầu Bình Lợi, quận Bình Thạnh, giao lộ Nguyễn Văn Linh, Quảng Trọng Linh, huyện Bình Chánh.
Phấn đấu đến cuối năm 2019, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giảm 5% số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông.